Trong khi đó, buổi hòa nhạc của ca sĩ ngôi sao nổi tiếng khắp châu Phi Fally Ipupa ngày 29 tháng 10 bỗng trở thành thảm kịch.
Khi cảnh tượng dẫm đạp lên nhau xảy ra khiến 11 người thiệt mạng, trong đó có hai nhân viên cảnh sát.
Được biết, buổi biểu diễn hòa nhạc diễn ra tại sân vận động Matisse với sức chứa 80.000 người đã không còn một chỗ trống.
Mặc dù cảnh sát đã khoanh vùng ba khu vực để bảo vệ gồm dưới sân, khán đài VIP và sân khấu.
Song trước sức ép của đám đông tràn tới vì mong muốn đứng gần hơn với thần tượng, lực lượng cảnh sát đã không thể kiểm soát.